Theo bà Lâm, Hồng Kông đang chứng kiến sự gia tăng nhanh chóng của dịch bệnh, vượt xa khả năng đối phó của chính quyền đặc khu.
Do vậy đã đệ trình một báo cáo lên chính quyền trung ương xin hỗ trợ trong các lĩnh vực cụ thể.
Chỉ thị của Chủ tịch Trung Quốc được đưa ra trong bối cảnh dịch Covid-19 đang bùng phát dữ dội tại Hồng Kông.
Trong ngày 16 tháng 2, vùng lãnh thổ này lại báo cáo thêm 4.285 ca bệnh, nhiều hơn gấp đôi so với kỷ lục trước đó.
Hơn 12.000 bệnh nhân bị nhiễm bệnh vẫn đang phải chờ nhập viện tính đến ngày 15 tháng 2.
Số ca mắc COVID-19 hàng ngày tại đây hiện đã gấp hơn 20 lần so với mức đầu tháng 2.
Trong khi đó, theo cảnh báo của các chuyên gia y tế, con số này có thể sẽ tăng lên 28.000 ca mỗi ngày vào cuối tháng 3.
Trong bối cảnh lo lắng về mức độ do dự cao khi tiêm vaccine ở người cao tuổi tại đây.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron và các biến thể của Covid-19 vẫn đang là một ẩn số đang được các chuyên gia.
Các nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Xin kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé. Xin cảm ơn.
Và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.